Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương đã trích 100 triệu đồng thưởng cho công an huyện Kinh Môn.
Vì có thành tích xuất sắc trong việc bắt giữ đối tượng vận chuyển gần 3 kg chất ma túy đá tổng hợp.
Theo đó, vào ngày 7 tháng 9 tại quốc lộ 17B thuộc địa phận thị trấn Minh Tân, huyện Kinh Môn.
Lực lượng công an huyện Kinh Môn đã bắt quả tang Đàm Văn Nít, sinh năm 1990.
Đăng ký hộ khẩu thường trú tại Pàn Phước, Thanh Long, Văn Lãng, Lạng Sơn.
Đang trên đường vận chuyển ma túy, thu giữ trên người đối tượng một ba lô màu xám.
Bên trong có một túi ni lông màu đen, có ba túi ni lông ma túy đá.
Đối tượng Nít đã khai nhận toàn bộ hành vi cất giấu ma túy trên người để vận chuyển kiếm lời.
Ngày 9 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kinh Môn đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vận chuyển trái phép chất ma túy và chuyển hồ sơ vụ án tới cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương.
Để tiến hành điều tra theo thẩm quyền.